Ngày 27 tháng 5, lãnh đạo trường Trung học cơ sở Nguyễn Khuyến, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk thông tin đang xác minh vụ việc một nữ học sinh lớp 7 của trường bị tấn công hội đồng. Chi tiết vụ việc sẽ.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nữ sinh khác thay nhau tấn công nạn nhân. Ngoài ra có nữ sinh còn dùng mũ bảo hiểm tấn công liên tiếp bạn học. Một số nữ sinh đi cùng đã cố ngăn cản vụ việc, tuy nhiên có nữ sinh đã lớn tiếng văng tục, yêu cầu những người can ngăn ra ngoài. Theo lãnh đạo trường Trung học cơ sở Nguyễn Khuyến, vụ việc vẫn đang trong quá trình xác minh. Tuy nhiên, qua khai thác thông tin ban đầu, các nữ sinh cho biết do một em mượn áo của bạn và chậm trả. Đến khi bạn đòi lại áo, một nữ sinh đi trả và xảy ra mâu thuẫn, bị tấn công. Đơn vị sẽ xác minh làm rõ nguyên nhân cụ thể trong hôm nay để báo cáo lên Phòng Giáo dục và Đào tạo thị xã Buôn Hồ.
Thưa quý vị, thời gian qua liên tiếp xảy ra các vụ việc học sinh hành hung, ẩu đả để giải quyết mâu thuẫn gây bức xúc dư luận.
Mới đây nhất, ngày 21 tháng 5, trên mạng xã hội xuất hiện nhiều đoạn clip ghi lại hình ảnh một nữ sinh bị một nhóm nữ sinh hành hung, lột quần áo.
Nạn nhân trong vụ việc này là LTHC.
Đang học lớp 7, trường trung học cơ sở Quang Trung, xã Ninh Quang, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Theo các đoạn clip này, nữ sinh bị một nhóm nữ sinh chửi bới rồi thay nhau lao vào tấn công, thậm chí dùng mũ bảo hiểm tác động vật lý.
Khi nữ sinh này ngã xuống đất, còn bị nhóm nữ sinh kia tác động mà không dám phản kháng, chỉ biết chịu trận.
Trong một clip khác, nữ sinh này còn bị một người trong nhóm đè xuống đất lột đồ, sau đó cả nhóm tiếp tục lao vào hành hung.
Cả nhóm nữ sinh vừa tấn công vừa cười.
Dù nữ sinh này đã quỳ xuống van xin nhưng vẫn không buông thà.
Sau khi bị hành hung, C phải nằm viện điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa với những tổn thương cả về tinh thần lẫn thể xác.
Theo bà LTB, mẹ của nữ sinh LTHC, sau khi bị tấn công, con bà phải đi nằm viện với nhiều tổn thương.
Vụ việc xảy ra vào ngày 17 tháng 5, theo lời kể của con bà B, xuất phát từ mâu thuẫn với nhóm nữ sinh cùng trường.
Cả nhóm đã ép con của bà ra một khu đất trống, vắng vẻ thuộc xã Ninh Hưng, thị xã Ninh Hòa.
Tại đây, có thêm hai nữ sinh khác học lớp 9 nhưng đã bỏ học thay nhau hành hung con bà.
Sau khi nắm được thông tin, trưa ngày 18 tháng 5, lãnh đạo trường Trung học cơ sở Quang Trung chỉ đạo giáo viên chủ nhiệm của MC và giáo viên chủ nhiệm của các học sinh liên quan liên hệ với phụ huynh để cùng nhau giải quyết.
Chiều cùng ngày, hiệu trưởng, tổng phụ trách đội, giáo viên chủ nhiệm, phụ huynh và các học sinh liên quan đã có buổi làm việc về vụ việc nêu trên.
Trong quá trình làm việc, các em học sinh cũng đã thừa nhận hành vi của mình và hứa sẽ không tái phạm.
Tất cả học sinh đều xin lỗi thầy cô và phụ huynh về hành động của mình.
Trước đó, liên quan đến vụ nữ sinh lớp 8 ở Nghệ An bị tấn công hội đồng, nữ sinh cầm đầu bị buộc tạm dừng học một tuần.
Sáu em còn lại, bao gồm cả nạn nhân bị tấn công, nhận hình thức kỷ luật khiển trách.
Ngày 14 tháng 5, ông Nguyễn Hải Đông, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An cho biết.
Hội đồng kỷ luật nhà trường đã họp và có quyết định kỷ luật 7 nữ sinh liên quan đến vụ ẩu đả, quay clip đăng tải trên mạng xã hội.
Cụ thể, nữ sinh cầm đầu là em TTTU, lớp 9D, bị kỷ luật hình thức nặng nhất là buộc tạm dừng học một tuần.
6 em còn lại, bao gồm cả nạn nhân bị hành hung, nhận hình thức kỷ luật khiển trách và thông báo với gia đình.
Một số nữ sinh dù không tham gia ẩu đả, nhưng chứng kiến vụ việc mà không có động thái can ngăn, còn cười đùa, cổ vũ cũng bị khiển trách.
Ngoài ra, còn một số nữ sinh của các trường khác có mặt trong clip. Hiện nay, các nhà trường cũng đã yêu cầu làm tường trình để xử lý.
Cơ quan công an cũng đã vào cuộc làm việc với những người liên quan.
Trước đó, trên mạng xã hội xuất hiện video clip ghi lại hình ảnh một nữ sinh bị hai nữ sinh khác liên tục tấn công.
Trong khi đó, nhiều nữ sinh khác đứng xung quanh cười đùa, quay clip.
Vụ việc xảy ra trên địa bàn xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu vào ngày bảy tháng 5.
Nữ sinh bị hành hung đang học lớp 8C, trường trung học cơ sở Diễn Hồng.
Còn hai nữ sinh tham gia tấn công bạn, một em là TTTU, học sinh lớp 9D, trường trung học cơ sở Diễn Hồng.
Em còn lại là PTMT đã bỏ học y năm trước.
Ban giám hiệu nhà trường đã mời phụ huynh của các em liên quan đến vụ ẩu đả tới trường để làm việc và lấy lời khai, viết tường trình.
Ban đầu, gia đình nói sẽ giải quyết nội bộ vì anh em họ hàng.
Tuy nhiên sau đó, hai gia đình không tìm được tiếng nói chung, tiếp tục xảy ra mâu thuẫn.
Trước đó không lâu.
Dư luận cũng từng dậy sóng với clip nữ sinh liên tục bị bạn cầm mũ bảo hiểm tấn công giữa sân trường một cách dã man.
Lãnh đạo trường Trung học cơ sở Mỹ Văn cho biết, vụ việc xuất phát từ chuyện tình cảm.
Ngày 12 tháng 3, mạng xã hội lan truyền clip hai nữ sinh Phú Thọ ẩu đả giữa sân trường, gây xôn xao và bức xúc dư luận về tình trạng bắt nạt học đường.
Theo nội dung clip chia sẻ, một nữ sinh mặc áo khoác đồng phục trường đã xô đẩy nữ sinh áo trắng xuống đất rồi dùng mũ bảo hiểm liên tục tác động lên nạn nhân.
Mặc dù có nam sinh khác vào can ngăn nhưng bị cản lại.
Không chỉ bị hành hung trong sân trường, nữ sinh mặc áo khoác đồng phục còn gọi chị gái đến cổng trường tiếp tục tấn công bạn dã man.
Nữ sinh áo trắng một mình không thể chống cự lại được mà chỉ cố gắng né tránh những cú đòn của đối phương.
Liên quan đến vụ việc nêu trên, thầy Tạ Duy Kiên, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Mỹ Văn.
Tam Nông, tỉnh Phú Thọ xác nhận clip hai nữ sinh là học sinh của trường và vụ việc xảy ra vào ngày 11 tháng 3.
Theo thầy Kiên, nguyên nhân vụ việc xuất phát từ việc xích mích chuyện tình cảm yêu đương.
Sau giờ học, hai nữ sinh DNH và DPT cùng học lớp 11A6 xảy ra xích mích, cãi vã, rồi hành hung giữa sân trường.
Các em này là học sinh giỏi.
Nhà trường đã lập biên bản yêu cầu giáo viên chủ nhiệm tìm hiểu nguyên nhân vụ việc.
Đồng thời, nhà trường báo công an xã Lam Sơn và công an huyện Tam Nông phối hợp điều tra để có thông tin.
Nhà trường cũng đã mời phụ huynh, học sinh, giáo viên chủ nhiệm đến trường để làm việc.
Trường gửi báo cáo xin ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân huyện Tam Nông và Sở Giáo dục Đào tạo Phú Thọ.
Để có hình thức xử lý học sinh vi phạm.
Liên quan đến nạn học sinh ẩu đả, ông Nguyễn Đình Sơn, chuyên gia tâm lý tuổi vị thành niên.
Hội Tâm lý Giáo dục Hà Nội cho biết.
Chúng ta nhìn thấy tình trạng học sinh xô xát có những điểm giống nhau.
Nhưng về bản chất thì khác nhau hoàn toàn, tùy theo từng giai đoạn.
Đối với tuổi tiểu học và trung học cơ sở, các em thường thích nổi trội và đi tìm bản sắc của mình.
Lên cấp trung học phổ thông thì xảy ra tình trạng hành hung dã man, thậm chí sát hại bạn.
Vì học sinh đang ở giai đoạn độc lập, thích bạn khác giới.
Nên muốn thể hiện bản thân qua các cuộc đánh ghen để tạo ra động cơ hành hung.
Với sinh viên, bước vào giai đoạn sống tự lập thường tạo ra những cộng đồng hay nhóm bạn để bảo vệ lẫn nhau.
Bản chất tâm lý lứa tuổi từ 16 đến 23, sự ảnh hưởng của mạng xã hội và internet, game.
Cũng đã làm méo mó góc nhìn và thay đổi nhân cách của học sinh, sinh viên.
Ở bậc trung học phổ thông, rất ít trường có phòng tâm lý học đường.
và những hoạt động định hướng giúp cho học sinh vui chơi lành mạnh.
Chuyên gia Nguyễn Đình Sơn cho biết, đầu tiên cần trang bị cho học sinh, sinh viên.
Hiểu được trách nhiệm hành vi dân sự từ những bộ quy ước cho hành vi chuẩn đạo đức, hành vi vi phạm luật.
Tiếp theo là tổ chức các hoạt động trong trường.
Các em cần tham gia nhiều hơn các hoạt động thể thao, hoạt động câu lạc bộ.
theo các chuyên đề để giải tỏa căng thẳng sau giờ học căng thẳng.
Đây là những hoạt động gắn kết học sinh sinh viên với nhau.
Những hoạt động xã hội mang tính cộng đồng xã hội sẽ tạo ra những nét nhân văn, tương ái.
Cần tổ chức thường xuyên cho học sinh, sinh viên.
Điều này chắc phụ thuộc vào đường hướng phát triển của mỗi trường.
Vì mâu thuẫn của các em có thể qua việc xung đột ngay trong mối quan hệ.
Mạng xã hội và các diễn đàn dẫn đến những hành vi ngoài ý muốn.
Điều 45 Thông tư 32/2020 tt bgdt.
Điều lệ trường trung học cơ sở, trung học phổ thông và trường phổ thông có nhiều cấp học.
Có nêu rõ về mối quan hệ giữa gia đình, nhà trường và xã hội trong việc giáo dục học sinh.
Khi học sinh bị đình chỉ học tập, nhà trường nên mời chính quyền địa phương.
mà cụ thể là các tổ chức như đoàn thanh niên, hội phụ nữ đến để thông báo.
và đưa ra các biện pháp giáo dục trong thời gian nhất định.
Và ghi nhận sự tiến bộ của học sinh hay tạo điều kiện để các em khắc phục lỗi sai của mình.
Khoảng thời gian học sinh bị kỷ luật, các em cần được trò chuyện để nhận ra mình đang sai ở đâu.
Với lứa tuổi đang định hình và phát triển tâm lý.
Có những lúc chưa nhận thức được những hành động, lời nói của mình là sai.
Nên dẫn đến các hành vi tiêu cực như thời gian qua.
Vì vậy, rất cần người lớn, đặc biệt là các bậc phụ huynh và thầy cô trò chuyện.
Tư vấn để các em vượt qua những trở ngại tâm lý khi tiếp xúc với môi trường học tập và rèn luyện.
Một môi trường giáo dục kỷ luật tích cực với những quy tắc ứng xử được thực hiện đồng bộ như thế.
Là thể hiện sự tôn trọng và lắng nghe ý kiến tích cực, phòng ngừa những hành vi tiêu cực có thể xảy ra. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi.